Có pháo nổ vang trời đây. Chưa gì đã thấy kém an toàn và nguy hiểm rồi.
Ra sao nếu người ta mua chữ pháo hoa trong nhà mà không bảo quản kỹ sẽ gây ra cháy nổ?
Nói đến pháo, tôi thấy rất phiền hà.
Cho đốt với mục đích vui chơi, hoan hỉ, nhưng sẽ rất phiền phức khi thanh thiếu niên lợi dụng ném bừa vào người đi đường rồi trà trộn pháo lậu.
Nghị định 137 đã quy định cụ thể rằng loại pháo hoa mà người dân được phép sử dụng là pháo hoa.
Đây là sản phẩm gây ra các hiệu ứng âm thanh, ánh sáng, màu sắc trong không gian.
nhưng không gây tiếng nổ.
Như vậy, cần phải lưu ý và phân biệt được pháo hoa và pháo hoa nổ.
Bởi nếu sử dụng pháo hoa nổ, pháo nổ là hành vi vi phạm pháp luật và hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo hoa nổ có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nghị định mới cũng nêu rõ, người được sử dụng pháo hoa phải có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Cụ thể là người từ đủ 18 tuổi trở lên, không bị mất hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự hoặc không có khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi.
Song lưu ý, người dân chỉ được mua pháo hoa tại các tổ chức doanh nghiệp được cấp phép sản xuất kinh doanh pháo hoa.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng cần phải có cơ chế giám sát và quản lý chặt chẽ khi quy định cho người dân được mua pháo hoa để sử dụng có hiệu lực.
Theo tôi, đầu tiên là phải tuyên truyền giúp người dân phân biệt được pháo cho phép sử dụng và pháo cấm.
Cần thiết phải có hình ảnh minh họa.
Thứ hai là phải công khai những nơi người dân được phép mua, phải xuất hóa đơn, giám sát kỹ.
Phải nghiêm ngặt trong việc quản lý nguồn sản xuất, mua bán hàng chất lượng và sự an toàn của người dân.
Đề nghị cơ sở sản xuất in mã cốt lên vỏ pháo cho từng bánh pháo bán ra và ghi sổ những người mua.
Quy định thường rất chặt chẽ, nhưng khi thực hiện mới thấy phát sinh biến tướng khó lường.
Nếu nâng cao ý thức của người dân, doanh nghiệp trong công tác phòng chống pháo nổ, thực hiện đúng đủ các quy định về sản xuất, sử dụng pháo nổ.
Cũng phải có luật nghiêm khắc để xử lý những trường hợp quá khích, lạm dụng gây ra hậu quả.
Bạn nghĩ sao với quy định người dân có năng lực hành vi dân sự đầy đủ được phép sử dụng pháo hoa trong một số trường hợp cụ thể từ ngày 11 tháng 1 năm 2021?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Nghị định 126 quy định chi tiết một số điều của luật quản lý thuế sẽ có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 tới đây.
Nhiều nội dung quy định trong Nghị định 126 hiện đang nhận được ý kiến từ dư luận.
Trong đó, quy định ngân hàng thương mại có trách nhiệm cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng khi ngành thuế yêu cầu đang nhận được sự quan tâm hơn cả.
Vấn đề về bảo mật hay là nguy cơ lộ lọt thông tin liệu có xảy ra khi ngành thuế nắm dữ liệu giao dịch của cá nhân, tổ chức?
Làm rõ hơn vấn đề này, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi cùng với khách mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia tài chính ngân hàng.
Nhưng trước khi vào cuộc trao đổi thì mời quý vị cùng theo dõi một đoạn clip ngắn ngay sau đây.
Theo đó, Nghị định 126 nêu rõ, ngân hàng thương mại có trách nhiệm cung cấp các thông tin về tài khoản thanh toán của người nộp thuế mở tại ngân hàng cho cơ quan quản lý thuế, bao gồm tên chủ tài khoản, số hiệu tài khoản theo mã số thuế đã được cơ quan quản lý thuế cấp, ngày mở tài khoản, ngày đóng tài khoản.
Ngoài ra, các ngân hàng cũng phải khấu trừ, nộp thay nghĩa vụ thuế của nhà cung cấp ở nước ngoài có cơ sở thường trú ở Việt Nam kinh doanh thương mại điện tử trên các nền tảng số với tổ chức cá nhân trong nước.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông là cách đây 10 năm thì nhiều chuyên gia cũng đã từng kiến nghị ngành thuế là phải xây dựng cơ sở dữ liệu người nộp thuế.
Và trong đó thì có thông tin tài khoản ngân hàng.
Và thời điểm đó thì chúng ta chưa thực hiện.
Còn bây giờ là thời điểm triển khai quy định này.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về quy định này khi được ban hành ạ?
Chúng ta biết rằng là Việt Nam ngày càng hội nhập sâu rộng với cái nền kinh tế thế giới.
Và các hoạt động kinh doanh thương mại, đặc biệt là thương mại điện tử, nó phát triển rất nhanh trong cái thời gian vừa qua.
Các hoạt động xuyên biên giới nó cũng ngày càng đa dạng và phong phú.
Và để mà đáp ứng được cái yêu cầu quản lý thương mại, quản lý kinh tế.
Cũng như là quản lý xã hội.
Thì cái việc mà thống nhất cái mã quản lý về cái căn cước công dân với cái tài khoản tiền gửi ngân hàng.
Và cái mã số thuế nó trở thành một cái đòi hỏi bắt buộc mà chúng ta phải thực thi.
Để từ đó nâng cao cái hiệu quả quản lý, chống cái hoạt động rửa tiền.
Cái hoạt động tài trợ khủng bố.
Cũng như là để đảm bảo cái tính công khai minh bạch trong cái nền kinh tế quốc dân.
Và rõ ràng cái điều này.
Đến cái thời điểm hiện nay là cái thời điểm mà đã chín muồi để các cái cơ quan chức năng có thể thực thi một cách tốt nhất.
Có hiệu quả nhất cái quy định đó.
Thưa ông, trên thực tế thì cái quy định cơ quan thuế nắm số tài khoản của người nộp thuế thì có mới hay không ạ?
Thực ra thì chúng ta biết rằng là cái quy định này chúng tôi đã đề nghị hàng chục năm trước đây rồi.
Và nó là một cái thông lệ trên thế giới thôi.
Và vì thế cho nên cái việc mà nắm cái số tài khoản tiền gửi của cái người nộp thuế là cái điều bình thường.
Thưa ông, Tổng cục Thuế thì cho rằng đối tượng mà ngành này hướng tới khi mà xây dựng quy định này.
Đó là những người mà kiếm tiền trực tuyến hay là bán hàng online.
Và có những cái nguồn thu nhập từ nước ngoài hay là chưa chủ động trong cái việc đóng thuế.
Vậy thì khi mà xây dựng cái quy định này thì theo ông có đảm bảo được cái sự bình đẳng?
Giữa những người kinh doanh theo cách truyền thống và những người kinh doanh trực tuyến hay không ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là đã là cái cá nhân hoặc tổ chức kinh doanh trên cái lãnh thổ Việt Nam.
Có thu nhập, có doanh thu, có thu nhập thì phải đóng thuế cho chính phủ Việt Nam.
Đó là cái quy định.
Và ở tất cả các quốc gia trên thế giới thì đều có quy định đó.
Và vì thế cho nên cái việc mà trong cái khoảng thời gian vừa qua.
Một số đối tượng có những cái hoạt động kinh doanh xuyên biên giới.
Có thể thu được tiền từ các cái doanh nghiệp hoặc các cái công ty bên ngoài mà chuyển vào cái Việt Nam.
Cũng như là có một số cái doanh nghiệp có thể thuê các cái công ty hoặc doanh nghiệp nước ngoài.
Hoặc là phục vụ các cái dịch vụ.
Thì rõ ràng ở đây chúng ta đang bỏ trống một cái khoản tương đối lớn.
Cho nên cái việc mà chúng ta yêu cầu phải các cái.
Những cái đối tượng này phải nộp thuế là một trong những cái điều mà đương nhiên.
Để đảm bảo cái tính công bằng, bình đẳng của mọi cái chủ thể kinh doanh trong nền kinh tế quốc dân.
Và làm cho cái hoạt động kinh tế của chúng ta.
Nó đảm bảo cái tính công khai, minh bạch, rõ ràng.
Và nó đảm bảo.
Quyền lợi của nhà nước Việt Nam trong các cái hoạt động thu thuế đối với các chủ thể trên toàn thế giới.
Thưa ông, theo tìm hiểu của chúng tôi thì theo Nghị định 126 có quy định mới đó là.
Ngân hàng có nghĩa vụ khấu trừ thuế tại nguồn. Đối với các giao dịch điện tử.
Có liên quan tới Google, Facebook hay là bất kỳ một cái giao dịch gì kinh doanh xuyên biên giới.
Tuy nhiên thì điều này cũng không phải là dễ đúng không ạ?
Họ có những cái tài khoản rõ ràng của các cái doanh nghiệp đó.
Và có cái tài khoản của các cái chủ thể từ trong nước được hưởng.
Khi mà các cái doanh nghiệp này họ trả tiền.
Hoặc là khi mà các cái cá nhân hoặc doanh nghiệp trong nước trả tiền thực hiện dịch vụ.
Thì lúc đó chúng ta hoàn toàn có thể khấu trừ ngay từ nguồn của các cái khoản thu đó.
Giúp cho phía cơ quan nhà nước đảm bảo được cái quản lý xã hội, quản lý kinh tế.
Cũng như quản lý cái thu thuế đối với các cái chủ thể trong nền kinh tế quốc dân.
Một cách hữu hiệu và tốt nhất.
Và vì thế cho nên.
Nên chúng tôi cho rằng cái việc này nó có thể lúc ban đầu.
Thì nó có thể có một vài cái khó khăn nào đó với các cái ngân hàng.
Nhưng về lâu về dài nó trở thành một cái thói quen.
Như ở các ngân hàng khác thì nó cũng trở thành bình thường.
Tuy nhiên thì về phía ngân hàng cũng có nhiều ý kiến họ tỏ ra lo lắng.
Với cái quy định này thì sẽ gây lộ lọt thông tin hoặc là cái tính bảo mật không được cao.
Ông nghĩ sao về điều này ạ?
Mỗi một cá nhân trong cái nền kinh tế phát triển.
Thì đều có cái tài khoản của riêng mình.
Và có cái số hiệu đó gắn với cái mã công dân, gắn với mã số thuế.
Đó là điều bình thường.
Và cái điều này nó không hề vi phạm bất kỳ một cái luật nào.
Kể cả luật kinh doanh ngân hàng hay là cái luật dân sự.
Về cái việc bảo mật cái thông tin của các cái cá nhân.
Tất nhiên ấy, để mà tra cứu được những cái thông tin về thu nhập tăng giảm trong từng kỳ ấy.
Nó cũng đòi hỏi có những cái trách nhiệm nhất định.
Ở phía cái cơ quan thuế.
Và phía cơ quan ngân hàng.
Do đó cho nên cái tính bảo mật chúng tôi cho rằng.
Nó phải được đảm bảo đến cái mức cao nhất.
Ở đây cơ quan thuế là một cái cơ quan công quyền của nhà nước.
Và nó cái luật thuế nó có cái ý nghĩa về mặt pháp luật nó rất cao.
Đặc biệt nếu mà nói về mặt kinh tế thì.
Cái luật thuế có thể coi là cái luật mà có cái tính pháp lý cao nhất.
Cho nên cái việc mà chúng ta thực thi cái luật đó.
Nó hoàn toàn đáp ứng các cái điều khoản.
Mà luật pháp nhà nước quy định.
Theo ông, trong thời gian tới, ngành thuế và ngành ngân hàng.
Sẽ phải có cái sự phối hợp với nhau như thế nào?
Để chúng ta có thể giải quyết được những cái khó khăn hiện nay ạ?
Cái cơ quan ngân hàng trước mắt có thể cung cấp cho cái cơ quan thuế.
Một số các cái tài khoản mà thường xuyên có nhận cái tiền.
Từ các cái hoạt động kinh tế của họ.
Mà được chuyển tiền qua biên giới vào tài khoản của họ.
Và có thể có các cái yêu cầu về một số cái doanh nghiệp.
hoặc một số cái doanh nghiệp của họ
Yêu cầu thực hiện các cái dịch vụ.
Bởi các cái chủ thể từ bên ngoài.
Và từ đó thì giúp cho cái cơ quan thuế.
Có thể khấu trừ ngay từ nguồn của các cái khoản thu đó.
Từ đó đảm bảo cái thu nhập, cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Tất nhiên là chúng ta mong muốn và dần dần.
Cũng giống như tất cả các cái quốc gia phát triển trên thế giới.
Là tất cả mọi cái cá nhân, mọi cái chủ thể trong nền kinh tế.
Đều có cái mã số thuế gắn với cái mã số hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Hoặc là cái mã số thuế gắn với cái căn cước công dân.
Cùng với cái tài khoản ngân hàng.
Và từ đó giúp cho cái việc quản lý kinh tế.
Nó trở nên công khai, minh bạch, rõ ràng.
Đảm bảo cái sự đóng góp của các cái chủ thể công bằng, bình đẳng.
Với cái ngân sách nhà nước.
Và trên cái cơ sở đó thì cái cơ quan thuế.
Cũng như cái ngân hàng cần có cái sự thống nhất.
Những ai được tiếp cận thông tin.
Tiếp cận ở mức độ nào.
Vì rõ ràng nó sẽ có cái doanh thu.
Rồi có cái thu nhập của một số cái cá nhân, một số cái doanh nghiệp.
Và như vậy là chỉ có một cái bộ phận được phép tiếp cận cái thông tin đó.
Thì vừa đảm bảo cái bảo mật về mặt thông tin.
Nhưng vừa đảm bảo cái tính công khai, minh bạch.
Nó được thỏa mãn một cách tốt nhất.
Và lúc đó dần dần nó trở thành thói quen.
Thì cái việc mà cung cấp thông tin giữa hai cơ quan này.
Nó cũng trở nên một cách thông thoáng và nó dễ dàng.
Như các cái ngân hàng và các cái cơ quan thuế.
Ở các cái quốc gia phát triển.
xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi